Tại Hà Nội, Kho bạc Nhà nước đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2020 và triển khai nhiệm vụ giải pháp năm 2021.
Mặc dù tình hình kinh tế xã hội có nhiều biến động, đặc biệt là tác động xấu của đại dịch covid mười chín.
Nhưng hệ thống kho bạc nhà nước đã quản lý thu ngân sách nhà nước hơn 1.260.000 tỷ đồng.
Kiểm soát chi ngân sách nhà nước gần 1 triệu 370 nghìn tỷ đồng.
Bước sang năm 2021, hệ thống kho bạc nhà nước sẽ hoàn thiện trình Thủ tướng Chính phủ ban hành chiến lược phát triển kho bạc nhà nước.
Giai đoạn 2021-2030, tiếp tục siết chặt kỷ luật kỷ cương, đề cao trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, phấn đấu 100% các thủ tục hành chính được cung cấp qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 và cổng dịch vụ công quốc gia.
Tiếp tục tinh gọn tổ chức bộ máy và nâng cao chất lượng dịch vụ của hệ thống kho bạc nhà nước.